Ngày 25 tháng 5, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Cần Thơ cho biết, trên địa bàn thành phố vừa xuất hiện 3 ổ dịch tả lợn châu Phi.
Như vậy, Cần Thơ là địa phương thứ 6 ở đồng bằng sông Cửu Long bị dịch tả lợn châu Phi tấn công.
Cụ thể, ba ổ dịch được phát hiện ở các hộ chăn nuôi thuộc các phường Thường Thạnh, Phú Thứ thuộc quận Cái Răng và phường Long Hòa thuộc quận Bình Thủy.
Số lợn bị nhiễm dịch bệnh và tiêu hủy là 147 con.
Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi đang lây lan nhanh, Thành ủy Cần Thơ đã có công văn chỉ đạo triển khai các giải pháp phòng chống.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ đã thành lập ban chỉ đạo phòng chống bệnh dịch.
Theo đó, tăng cường tuyên truyền, theo dõi diễn biến bệnh tại địa bàn lân cận để có biện pháp phòng tránh xử lý kịp thời nếu bệnh dịch xảy ra.
Đẩy mạnh kiểm soát quá trình vận chuyển, giết mổ, tiêu thụ lợn, sản phẩm lợn trên địa bàn, công khai phổ biến số điện thoại của ngành thú y để người dân thông tin báo cáo kịp thời nếu bệnh dịch xảy ra.